Một số tin tức về an ninh trật tự, vào chiều ngày 30 tháng 9 tại quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ cháy tại cơ sở sản xuất gối trong khu dân cư. Các lực lượng.
Chức năng đã nhanh chóng phối hợp với người dân để khống chế vụ cháy và giải cứu tài sản cho chủ cơ sở.
Vụ cháy được phát hiện vào khoảng 14 giờ tại cơ sở sản xuất gối có địa chỉ tại 41 Phan Khoang.
Phường Hòa An, quận Cẩm Lệ do anh Nguyễn Trương làm chủ. Do ngọn lửa xuất phát từ thiết bị đang.
Sản xuất gối trong khu vực nhiều nguyên liệu dễ cháy nên nhanh chóng lan rộng ra khu vực.
Khoảng 200 m hai chứa thành phẩm và nguyên liệu có nguy cơ lan rộng ra các hộ dân lân cận.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 5 phương tiện chữa cháy.
Cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường phá tường bên hông nhà kho để dập lửa và đưa tài sản ra bên ngoài.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, vụ cháy cơ bản được khống chế, không gây ảnh hưởng đến hộ dân xung quanh.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người nhưng đã làm một số thiết bị máy móc và nguyên vật liệu bị hư hại.